Các địa phương trên cả nước đang khẩn trương rà soát lại tình hình an toàn phòng cháy chữa cháy tại các chung cư, nhà cao tầng.
Tại Đồng Nai hôm nay, trong ngày đầu tiên kiểm tra, đoàn kiểm tra liên ngành về an toàn phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai đã phát hiện hàng loạt sai phạm và lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính tại các chung cư Thanh Bình, thành phố Biên Hòa.
Tại thời điểm kiểm tra tại chung cư này, đoàn đã phát hiện nhiều vi phạm và lập biên bản, yêu cầu đại diện ban giám đốc Công ty Cổ phần Quản lý Nhà Toàn cầu, đơn vị quản lý vận hành chung cư và ban quản trị chung cư có biện pháp nhanh chóng khắc phục và tiếp tục làm việc với cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đồng Nai để làm rõ trách nhiệm.
Từ nay đến ngày 10 tháng 4, đoàn liên ngành kiểm tra phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai sẽ kiểm tra chuyên đề ở tất cả các chung cư, nhà cao tầng.
Trên địa bàn tỉnh, qua đó kịp thời phát hiện xử lý các sai phạm để góp phần nâng cao công tác phòng cháy chữa cháy cho ban quản lý, các hộ dân ở chung cư, nhà cao tầng.